Mới đây, Cuba đã 4 ngày liên tiếp ghi nhận không ca tử vong vì COVID-19.
Chính phủ nước này nhận định yếu tố lớn nhất đóng góp vào thành công này là thời điểm hiện tại.
Là các vaccine do Cuba tự sản xuất.
Bộ Y tế Cuba mới đây cho biết nước này vừa đánh dấu ngày thứ tư liên tiếp không có ca tử vong nào do Covid-19.
Trong vòng 24 giờ qua, đảo quốc Caribe ghi nhận thêm 630 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 kể từ khi đại dịch bùng phát đến nay lên 1.069.387 người.
Theo thống kê chính thức, 1 058 160 bệnh nhân trong số này đã được chữa khỏi, đạt tỷ lệ chín mươi chín.
Cuba hiện chỉ còn 2.674 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Trong những tuần gần đây.
Các chỉ số dịch tễ học chính thức trùng khớp với dự báo của các chuyên gia Cuba, phản ánh xu hướng giảm các ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đợt bùng phát hiện tại do sự hiện diện của biến thể Omicron.
Chính phủ Cuba nhận định yếu tố lớn nhất đóng góp vào thành công của nước này trong việc kiểm soát đại dịch covid mười chín.
Tính tới thời điểm hiện tại là các vaccine do Cuba tự sản xuất, gồm Adala, Soberana 2 và Soberana Plus.
Cùng với chiến dịch đẩy mạnh tiêm chủng rộng rãi, ngay khi.
Các vaccine này được thử nghiệm thành công và được cấp phép sử dụng khẩn cấp trong nước.
Gần 90% trong số 11 triệu 180 ngàn người dân Cuba đã được tiêm chủng đầy đủ ngừa COVID-19.
Trong khi khoảng 6 triệu người đã được tiêm liều thứ tư.